Ví dụ như đối với những nhà đất mà chưa có giấy chứng nhận hoặc là chưa có giấy phép xây dựng thì cái việc tính thuế này hay cái việc quản lý này có thể sẽ cần phải có cái sự tính toán kỹ hơn hay không?
Tôi cho rằng về nguyên tắc thì thuế tài sản sẽ không quan tâm.
Có thể nói là như vậy, hoặc là chừng mực nhất định là ít quan tâm hơn về cái tính pháp lý, hợp lệ, hợp lý, hợp pháp của một cái tài sản cụ thể nào đó.
Mà ở đây thuế tài sản tức là khi đã có một cái tài sản.
Thì sẽ phải chịu là đối tượng để đánh thuế và sẽ chịu một cái mức thuế suất và sẽ phải nộp thuế hàng năm như là trong cái dự thảo luật đã nêu ra.
Và cái việc mà nộp thuế hàng năm đối với cái thuế tài sản, ví dụ như đơn cử một căn nhà xây dựng bất hợp pháp chẳng hạn, hoặc là chưa có giấy tờ chính chủ chẳng hạn, thì họ vẫn phải nộp thuế.
Và cái việc nộp thuế đó thì không liên quan gì đến việc tức là nghiễm nhiên công nhận rằng cái chuyện chưa hợp pháp của cái căn nhà đó sẽ thành hợp pháp. thành hợp pháp,
Mà ở đây nó là hai cái khâu hay là hai giai đoạn khác nhau.
Giai đoạn kia là liên quan đến các cái mặt pháp lý, hay là nói cách khác là cái đăng ký cái tài sản.
Còn cái giai đoạn này là đánh thuế đối với cái tài sản đó.
Và cái thuế tài sản đó là việc là có đăng ký hay chưa đăng ký thì đều phải bị đánh thuế.
Tuy nhiên thì cái việc mà chịu thuế không có nghĩa là nghiễm nhiên được đăng ký hay là không cần phải đăng ký nữa.
Quay trở lại với một cái bài toán tổng thể trong cái việc Bộ Tài chính đã liên tục đưa ra nhiều cái sự điều chỉnh về cải cách thuế trong thời gian vừa qua.
Thì cái lý do.
Mà khiến cho dư luận xã hội đã có những rất nhiều cái phản ứng, đó là việc nó đưa ra trong cái bối cảnh mà thu ngân sách của chúng ta.
Rồi là vấn đề chi ngân sách.
Nhiều ý kiến cho rằng là chúng ta đang cố gắng để theo thông lệ quốc tế về thu ngân sách.
Nhưng về chi ngân sách thì cái việc quản lý rồi là minh bạch cũng như là chống thất thoát thì lại đang có rất nhiều những vấn đề.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về cái bối cảnh hiện nay trong cái việc đưa ra những cái sự điều chỉnh về thuế đó?
Rất nhiều người nói về cái chuyện tức là do chúng ta quản lý chi ngân sách khá là lỏng lẻo.
Do cái quy mô chi ngân sách của chúng ta khá lớn, ôm đồm.
Thậm chí là chúng ta luôn luôn có cái thâm hụt ngân sách.
Do đó cái việc mà chúng ta điều chỉnh thuế, đặc biệt là có cái xu hướng tăng lên của thu ngân sách nhà nước chẳng hạn.
Thì như vậy là sẽ rất khó diễn giải và rất khó mà tạo ra cho mọi người một cái sự đồng thuận về cái việc là tăng thuế như vậy.
Thì tôi hoàn toàn chia sẻ và tôi cũng biết rằng đây cũng là cái khó khăn của Bộ Tài chính, của ngành tài chính, của chính phủ.
Khi mà chúng ta động chạm đến vấn đề về cơ chế chính sách thuế.
Tuy nhiên thì.
Cái vấn đề này là vấn đề của các cơ quan chức năng của chính phủ liên quan đến việc là song song với việc là cải cách hệ thống thuế.
Thì rõ ràng một cái vấn đề chúng ta không thể bỏ qua đó là chúng ta phải cơ cấu lại các cái khoản chi ngân sách nhà nước.
Đặc biệt là liên quan tới làm sao chi cho hiệu quả, chi cho tiết kiệm.
Và đặc biệt nó liên quan tới cái việc là siết chặt cái kỷ luật ngân sách.
Thì có như vậy cái niềm tin cũng như cái sự đồng thuận về mỗi một lần chúng ta điều chỉnh cái cơ chế chính sách thuế của chúng ta.
Nó sẽ có cái tác động đồng thuận tích cực hơn rất là nhiều so với cái việc là hiện nay dường như là chúng ta quá tập trung vào các chính sách về cơ chế chính sách để tăng thu ngân sách nhà nước.
Trong khi đó các cái cơ chế chính sách về kiểm soát, tăng cường cái hiệu quả, hiệu lực cũng như cái kỷ luật chi ngân sách nhà nước của chúng ta thì còn chưa rõ ràng.
Thì đây là hai mặt của vấn đề.
Tuy nhiên thì tôi cũng chia sẻ rằng cái việc mà chúng ta siết chặt cái kỷ luật ngân sách nhà nước, chúng ta tăng cái hiệu quả chi ngân sách nhà nước, kể cả chi thường xuyên cũng như.
Là cái chi đầu tư thì không thể là công việc ngày một ngày hai.
Và rõ ràng là chúng ta cũng không thể đợi đến khi mà cái ngân sách chúng ta thật sự có hiệu lực hiệu quả.
Thì khi đó chúng ta mới điều chỉnh.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Vũ Đình Ánh.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, thuế tài sản là một sắc thuế mới ở Việt Nam và được cho rằng là sẽ tác động thẳng tới các chủ tài sản.
Đây là một cách làm mà theo Bộ Tài chính là theo thông lệ quốc tế.
Tuy nhiên, đánh thuế thế nào để phù hợp với sức dân và giữ vững được sự ổn định của thị trường?
Và nền kinh tế lại là một điều cần có sự cân nhắc tính toán kỹ lưỡng trước khi đưa ra những quyết định cuối cùng.
Đến đây thì chương trình Tâm điểm tuần này cũng xin được khép lại một lần nữa.
Xin được cảm ơn tiến sĩ Vũ Đình Ánh có những chia sẻ thẳng thắn và khách quan với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.